Giá thịt lợn tại thị trường miền Bắc vẫn tiếp tục duy trì mức giá cao, dao động quanh mốc 90.000 đồng một kg như tuần trước.
Giá lợn trong tuần này tại miền Bắc tăng cao hơn so với tuần trước, nhiều địa phương đạt ở mức 91.000 đến 92.000 đồng một kg.
Tại miền Trung tiếp tục một tuần giảm so với tuần trước, nhiều địa phương có giá giảm đáng kể, có nơi giảm đến 9.000 đồng một kg.
Tại các tỉnh thuộc miền Nam, mặt hàng này tạm thời không có quá nhiều chuyển biến, vẫn đứng yên so với tuần trước.
Nhưng vẫn có một số địa phương có mức giá giảm từ 1 đến 2.000 đồng một kg.